Một đường dây môi giới mại dâm quy mô lớn thông qua hàng loạt website có sự tham gia của hàng triệu người.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy, Hà Nội phối hợp với các đơn vị có liên quan đánh sập bắt giữ.
Hoàng Duy Hưng sinh năm 1990, lập ra các website môi giới mại dâm online với các cô gái bán dâm hoạt động.
Tại thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Ninh.
Qua công tác trinh sát nắm bắt tình hình, đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy phát hiện một đường dây môi giới mại dâm quy mô lớn.
Thường xuyên đăng tải các hình ảnh chào hàng của gái bán dâm công khai trên hàng loạt các website, đã báo cáo Ban chỉ huy công an quận chỉ đạo triệt xóa.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, Công an quận Cầu Giấy phối hợp với các lực lượng có liên quan đã bắt giữ đối tượng cầm đầu đường dây này là Hoàng Duy Hưng.
đồng thời xác định tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai
hoàng duy hương đã thuê
Hưng đã thuê máy chủ đặt tại nước ngoài, thanh toán bằng tiền ảo, tiền điện tử và đặt website với nhiều tên khác nhau nhằm tránh việc bị cơ quan chức năng đánh sập, có thể thay đổi tên miền mới.
Trên các website này, Hưng cho đăng tải hình ảnh của hơn 300 gái bán dâm cùng số điện thoại để khách mua dâm liên hệ.
Sau đó thực hiện hành vi mua bán dâm tại các khách sạn, nhà nghỉ trên toàn địa bàn thành phố và các tỉnh khác như Vĩnh Phúc, Quảng Ninh, Đà Nẵng, Đà Lạt, Nha Trang, Sài Gòn và Phú Quốc.
Quá trình thực hiện hành vi môi giới mại dâm trên mạng Internet, Hoàng Duy Hưng sử dụng máy chủ thuê ở nước ngoài để tạo ra các diễn đàn trao đổi, nhận xét về gái bán dâm nhằm thu hút và hấp dẫn khách hàng.
Hưng có quyền quản trị cao nhất của diễn đàn này.
Ngoài ra, đối tượng sử dụng mạng xã hội như Telegram, Facebook, Zalo để tuyển gái và các đối tượng chuyên chăn dắt gái đi khách để đăng trên trang mạng, mục đích làm môi giới trung gian, hưởng tiền trực tiếp từ gái.
Khi có khách.
Hưng điều gái bán dâm đến các nhà nghỉ, khách sạn trên địa bàn quận Cầu Giấy và nhiều tỉnh thành phố khác trên khắp cả nước.
Đặc biệt, các đào đăng trên các diễn đàn của Hưng đều được tuyển chọn kỹ lưỡng, yêu cầu ngoại hình cao và có các cấp độ khác nhau.
Chủ yếu, gái đi khách đều chọn từ các quán karaoke.
Để vận hành các trang môi giới, Hưng thuê một căn nhà 5 tầng biệt lập tại ngõ 1 Trại Cúp, xã Bá Hiến, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc để hoạt động.
Nhằm che giấu hành tung, tú ông này thường xuyên giao dịch bằng các tài khoản ảo, không chính chủ, liên lạc với đồng bọn thông qua ứng dụng mạng xã hội Telegram.
Tinh vi hơn, Hưng còn cài đặt chế độ đọc xong tự xóa, không để lại dấu vết.
Ngoài ra, đối tượng lập hai nhóm hoạt động độc lập phục vụ cho công việc kinh doanh của mình.
Nhóm 1 được vận hành bởi ba nhân viên IT, chuyên đăng bài trên các website, đồng thời tham gia nhận xét, bình luận về gái bán dâm trên các trang mạng này để thu.
Các đối tượng này gồm Chu Văn Quảng sinh năm 1992, trú tại thôn Đa Năng, xã Tú Thịnh, huyện Sơn Dương, Tuyên Quang, Lương Huy Toàn, sinh năm 2001, trú tại An Đình, thị trấn Sơn Dương, Sơn Dương, Tuyên Quang và Nông Văn Tuân, sinh năm 1989, trú tại thị trấn Sơn Dương, huyện Sơn Dương, Tuyên Quang.
Các đối tượng khi đăng hình ảnh gái sẽ đính kèm thông tin cá nhân, bảng giá dịch vụ, lập các tài khoản giả khách để chim mồi.
Kèm theo hình ảnh đồi trụy, kích dục nhằm giới thiệu, hấp dẫn, kích thích, thúc đẩy khách chọn và đặt hàng.
Nhóm 2 đều là các đối tượng nữ, giả gái chuyên nhận điện thoại của khách hàng thông qua đường dây nóng gồm Hoàng Thị Diễm, sinh năm 1998, trú tại thị trấn Sơn Dương, huyện Sơn Dương, Tuyên Quang, Lưu Thị Thủy, sinh năm 2006 và Hoàng Thúy Nhương, sinh năm 2005, cùng trú tại xã Tân Tiến, huyện Hoàng Su Phì, Hà Giang.
Các đối tượng này thường thay nhau trực nghe điện thoại của khách gọi đến, điện thoại được dán địa chỉ nhà nghỉ, nghệ danh của gái để khi khách có nhu cầu sẽ điều gái đến phục vụ.
Ngoài ra, đối tượng Hoàng Văn Túc sinh năm 1984, trú tại đội 5 Yên Kiện, Ngọc Hồi, Thanh Trì, Hà Nội, được Hưng giao quản lý chung.
Các đối tượng liên kết với chủ, quản lý và nhân viên các khách sạn, nhà nghỉ để cho gái ở và đi khách luôn tại đó.
ngày hai mươi tám tháng chín năm hai nghìn hai mươi ba xác định các đối tượng đi khách ở và đi khách luôn tại đó
Các đối tượng đi khách tại khách sạn Jet Hotel có địa chỉ tại 26 Đỗ Quang, quận Cầu Giấy, tổ công tác đã ập vào kiểm tra bắt giữ.
Liên quan đến hoạt động mua bán dâm tại khách sạn này, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lê Thị Ngọc Anh sinh năm 2002, trú tại thôn 5 xã Định Tiến, huyện Yên Định, Thanh Hóa về hành vi chứa mại dâm.
Ngày 27 tháng 11 năm 2023, lần theo đường dây này, Công an quận Cầu Giấy phối hợp với Công an.
Quận Đống Đa làm rõ ổ nhóm chứa mại dâm tại một khách sạn ở phố Nguyễn Hữu Tước, phường Nam Đồng, quận Đống Đa.
Khởi tố 3 bị can gồm Trần Thị Hợp sinh năm 1954, trú tại Nam Đồng, Đống Đà, Hà Nội, Đoàn Văn Trinh sinh năm 1994.
Và Bùi Văn Vương sinh năm 1994, cùng trú tại Vĩnh Tiến, Kim Bồi, Hòa Bình về hành vi chứa mại dâm.
Ngày 9 tháng 1 năm 2024, Công an quận Cầu Giấy đã phối hợp cùng Công an quận Nam Từ Liêm.
Làm rõ ổ nhóm chứa mại dâm tại khách sạn Nam Long, số 38 Miếu Đầm, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm.
Đến ngày 29 tháng 1 năm 2024, lực lượng công an tiếp tục kiểm tra, làm rõ ổ nhóm chứa mại dâm tại homestay Sắc Màu.
Ngõ 89 Lê Đức Thọ, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố hai bị can gồm Triệu Văn Cương sinh năm 2000, trú tại Tuyên Quang.
Và Bùi Văn Anh sinh năm 1998.
Trú tại tỉnh Hòa Bình về hành vi chứa mại dâm.
Cho đến khi bị bắt, ổ nhóm của Hoàng Duy Hưng cầm đầu đã thu lợi bất chính khoảng 3 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy đã khởi tố 15 bị can.
Trong đó có 9 bị can về hành vi môi giới mại dâm theo khoản 2 điều 328 Bộ luật hình sự.
Bị can về hành vi chứa mại dâm quy định tại khoản 2 điều 327 Bộ luật hình sự.
Đồng thời đã làm rõ hơn 100 gái mại dâm để xử lý theo quy định.
Công an quận Cầu Giấy.
Đang tiếp tục điều tra giai đoạn 2 để xử lý triệt để các đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến đường dây mua bán dâm quy mô lớn này.
Hàng có nhiều gái xinh chỉ tiếp khách Tây. Ngày 29 tháng 3 năm.
2024, thông tin từ Công an quận 1 cho biết.
Vừa triệt phá một cơ sở kinh doanh trá hình, núp bóng nhà hàng để điều các chân dài đi phục vụ khách tới bến.
Đáng nói, nhà hàng này do nhóm người Hàn Quốc điều hành và đối tượng phục vụ của họ.
Cũng chỉ là người Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản, không nhận khách Việt Nam.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an Tp Hcm.
Ban chỉ huy công an quận 1 triển khai quyết liệt công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với tệ nạn mại dâm trên địa bàn.
Qua công tác nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an quận 1 đã phát hiện nhà hàng Vitamin số 21 Thái Lung.
Phường Bến Nghé kinh doanh trá hình do các đối tượng người Hàn Quốc điều hành.
Núp bóng dưới dạng kinh doanh dịch vụ ăn uống, karaoke, phục vụ khách nước ngoài.
Đặc biệt yêu ái khách Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản.
Đi sâu điều tra, thu thập manh mối, trinh sát phát hiện cơ sở kinh doanh này có chủ trương.
Cho các nữ tiếp viên đi bán dâm cho khách như một hình thức để câu khách và tăng doanh thu cho nhà hàng.
Cơ sở kinh doanh này có hàng chục chân dài luôn bật chế độ sẵn sàng đi khách.
Sau khi nhận được báo cáo về tụ điểm kinh doanh trá hình trên.
Ban chỉ huy công an quận 1 đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh.
Bc 02 tiến hành xác lập chuyên án để đấu tranh, triệt xóa hoạt động mại dâm của nhà hàng Vitamin.
Khoảng 0 giờ rạng sáng ngày 17 tháng 3 năm 2021, các đội nghiệp vụ công an quận 1 phối hợp với công an phường Bến Nghé.
Phạm Ngũ Lão đồng loạt tiến hành kiểm tra hành chính các khách sạn Blue Diamond, số 6B Thi Sách, phường Bến Nghé.
Khu căn hộ cao cấp Madison, số 15 Thi Sách, phường Bến Nghé, khách sạn Eden Garden, số 28 trên 12, 14 Bùi Viện.
Phường Phạm Ngũ Lão, quận 1. Tại.
Khách sạn này, công an bắt quả tang 10 nữ tiếp viên đang bán dâm cho 10 khách nam người Hàn Quốc.
Qua đấu tranh, 10 nữ tiếp viên bán dâm đều khai nhận đang làm tiếp viên tại nhà hàng Vitamin và đang đi bán dâm.
Theo sự cho phép của chủ và quản lý của nhà hàng. Toàn bộ khách mua dâm đều là thực khách đến nhà hàng ăn uống sử dụng dịch vụ.
Cùng thời điểm, trinh sát đội cảnh sát hình sự phối hợp với các đội nghiệp vụ và công an phường Bến Nghé kiểm tra nhà hàng Vitamin.
Đưa chủ nhà hàng là Hyun Seyun, sinh năm 1983 và Yeon Byung Hwa.
Sinh năm 1984, cùng các quản lý Yoon Ye-sun, sinh năm 1981, Kim Tae-ho, sinh năm 1989, đều mang quốc tịch Hàn Quốc.
Và các quản lý tiếp viên nữ gồm Trần Thị Bé Quyên, sinh năm 1979, Nguyễn Thị Dung, sinh năm 1982, cùng chú quận 7.
Phạm Thị Diễm Trang, sinh năm 1988, sinh sống tại quận Bình Thạnh. Nguyễn Thị Hồng Hậu, sinh năm 1995, ngụ quận 4.
Về trụ sở làm rõ.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận Hyun Seyun và Yeon Byung Hwa.
Góp vốn để kinh doanh phục vụ ăn uống cho khách hàng người Hàn Quốc tại nhà hàng Vitamin.
Sau đó họ thuê Đoàn Thị Mỹ Quyên đứng tên giám đốc, đại diện theo pháp luật.
Thuê Yoon Ye San, Kim Tae Ho và ba đối tượng nam người Hàn Quốc chưa rõ lai lịch làm quản lý.
Công việc chính của quản lý là liên hệ với khách hàng người Hàn Quốc, nhận đặt phòng, cung cấp các dịch vụ của nhà hàng.
Tính tiền để khách thanh toán sau khi ăn uống. Mức thù lao ông chủ trả cho họ là 20 triệu đồng trên một tháng.
Ngoài ra các đối tượng này còn được hưởng 20.
Tổng số tiền rượu khách sử dụng khi họ là người nhận đặt phòng và tính tiền.
Cùng với đó, Hyun Jae Sung và Yeon Byung Hwa thuê Trần Thị Bé Quyên, Phạm Thị Diễm Trang, Nguyễn Thị Dung, Nguyễn Thị Hồng Hậu.
Làm quản lý, điều hành tiếp viên nữ đến các phòng để khách có nhu cầu sẽ chọn đi đến bãi đáp.
Các má mì này được trả lương 15 triệu đồng trên một tháng.
Ngoài ra, các má mì này mỗi khi môi giới thành công còn được các quản lý người Hàn Quốc đề nghị khách phải trả thêm cho Quyên.
Trang, Dung, Hậu ít nhất là 500.000 đồng trên một phòng.
Ngoài dàn chân dài hấp dẫn thì nhà hàng này còn cung cấp dịch vụ đồ ăn thức uống như rượu, bia, bóng cười, hát karaoke.
Đặc biệt, để mọi hoạt động kinh doanh trá hình được giấu kín, cơ sở kinh doanh này chỉ phục vụ khách nước ngoài.
Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản, không nhận khách là người Việt Nam.
Theo đó, khi khách đến nhà hàng Vitamin, quản lý sẽ điều các nữ tiếp viên đến tận tình ngồi rót rượu, uống rượu, nói chuyện với từng khách.
Đặc biệt khi khách có nhu cầu mua vui, Hyun Se-yoon và Yeon Byung Hwa sẽ cho tiếp viên nữ được ra ngoài đi khách.
Chủ trương này được Hyun Se-yoon và Yeon Byung-hwa phổ biến cho các quản lý Hàn Quốc như Yoon Jae-sun và Kim Tae-ho.
Cũng như các má mì như Trần Thị Bé Quyên, Phạm Thị Diễm Trang, Nguyễn Thị Dung, Nguyễn Thị Hồng Hậu biết và thực hiện.
Giá bán dâm được Hyun Seyun và Yeon Byung Hwa quy định là 3,3 triệu đồng khi đi qua đêm và 1,8 triệu đồng trên một lần vui vẻ.
Nhờ dịch vụ kinh doanh trá hình, sẵn sàng phục vụ tới bến khi khách có nhu cầu, nên nhà hàng vitamin này thu hút rất đông các nam du khách.
Người Hàn Quốc, Trung Quốc và Nhật Bản đến mua vui. Do đó, doanh thu của nhà hàng thu về từ 300 đến 500 triệu đồng trên một ngày và khoảng hơn 1 tỷ đồng trên một tháng.
Sau khi củng cố hồ sơ, ngày 27 tháng 3 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 1 ra quyết định khởi tố vụ án môi giới mại dâm.
Khởi tố bị can đối với Hyun Sejun, Yeon Byung Hwa.
Yoon Ye San, Trần Thị Bé Quyên, Phạm Thị Diễm Trang, Nguyễn Thị Hồng Hậu về hành vi môi giới mại dâm theo quy định tại khoản 2, điều 328 Bộ luật hình sự. Thu 10 tỷ đồng.
Tháng nhờ kinh doanh gái đi khách. Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt khẩn Lê Thị Trúc Ly và Đặng Thành Giỏi để điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Phan Thị Cẩm Viên và Trần Thu Ngân về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận 7 tiến hành kiểm tra hành chính các khách sạn trên địa bàn.
Khi tiến hành kiểm tra các khách sạn Lodian Hotel 63 đến 65 Lê Văn Thiêm, phường Tân Phong, quận 7 và khách sạn Cozy 5, R4, 54, 55 Hưng Gia 2, phường Tân Phong, quận 7.
Cơ quan công an phát hiện 4 cặp nam nữ thực hiện hành vi đi khách.
Cụ thể, tại khách sạn Lodion Hotel, lực lượng chức năng phát hiện TTHN, sinh năm 1993, thực hiện hành vi đi khách với KK, quốc tịch Hàn Quốc.
Sinh năm 1981 và NHV, sinh năm 1994, bán dâm với KM, quốc tịch Hàn Quốc, sinh năm 1988.
Tại khách sạn Cozy Nam Hotel, lực lượng chức năng phát hiện Phan Thị Cẩm Viên, sinh năm 1997, cư trú phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, bán dâm với KH, quốc tịch Hàn Quốc.
Sinh năm 1993 và Trần Thu Ngân sinh năm 1999, cư trú huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang. Bán dâm với KI, quốc tịch Hàn Quốc, sinh năm 1984.
Ngoài ra, cơ quan công an còn phát hiện Ngân có ý định phi tang một gói zip bên trong có chất bột màu trắng nghi là ma túy đá nhưng đã kịp thời ngăn chặn.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố tiếp tục phối hợp với Công an quận 1 kiểm tra nhà hàng Crystal số 103 Bùi Thị Xuân, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, phát hiện nhiều lỗi vi phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, công an phát hiện tại nhà hàng có 50 đến 100 tiếp viên nữ túc trực để tiếp hàng trăm lượt khách, đặc biệt là khách người nước ngoài.
Cơ quan công an xác định nhà hàng hoạt động từ 11 giờ trưa đến 3-4 giờ sáng ngày hôm sau nhằm thu hút khách để tăng doanh thu.
Các quản lý nhà hàng cho tiếp viên múa thoát y cùng với khách ngay tại nhà hàng. Nếu khách có nhu cầu sử dụng chất ma túy, nhân viên sẽ liên hệ mua ma túy cho khách và cùng khách sử dụng chất ma túy.
Đặc biệt, nhà hàng cũng sẵn sàng cho tiếp viên đi khách.
Với hình thức hoạt động trên, nhà hàng đã thu lợi bất chính 300 đến 500 triệu đồng trên một ngày, khoảng 10 tỷ đồng trên một tháng.
Ngoài ra trong nhà hàng luôn có nhiều nam thanh niên trẻ túc trực sẵn sàng phục vụ những khách hàng là nữ giới lớn tuổi, múa thoát y, kích dục.
Khi có nhu cầu mua bán dâm thì số nhân viên sẽ được đưa qua các địa điểm khách sạn do nhân viên quán chọn để làm điểm đáp.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận TTHN, NHV, Phan Thị Cẩm Viên và Trần Thu Ngân là tiếp viên tại nhà hàng Crystal, chuyên tiếp khách nước ngoài, người Hàn Quốc, Trung Quốc.
Sau đó thỏa thuận mua bán dâm với giá từ 5 triệu đồng trên một lần đến 8 triệu đồng qua đêm.
Ngày 20 tháng 3, Trần Thị Trúc Ly, sinh năm 1984, cư trú phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1 và Đặng Thành Giỏi, sinh năm 1996, cư trú phường 14, quận 10.
Quản lý tiếp viên tại nhà hàng Crystal phân công 4 tiếp viên nói trên đến tiếp bia, vui chơi, đồng thời môi giới cho 4 tiếp viên bán dâm với 4 khách Hàn Quốc.
Mỗi lần tiếp viên bán dâm với khách với giá 5 triệu đồng trên một lần mua bán dâm, quản lý sẽ được hưởng 500.000 đồng hoặc bán dâm qua đêm với giá 8 triệu đồng.
Quản lý sẽ được hưởng 1 triệu đồng.
Ngoài số tiền sau khi bán dâm cho khách được tiếp viên cho, Ly và Giỏi còn được hưởng từ 10 đến 15% trên tổng hóa đơn đặt bàn.
Đối với gói ma túy mà Trần Thu Ngân dự định phi tang, qua làm việc, Ngân và Viên khai nhận Ngân nhờ Viên mua ma túy để sử dụng.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra truy xét để làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.